Làm việc với Sở Ngoại vụ Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã yêu cầu Sở Ngoại vụ cần làm tốt hơn nữa công tác dự báo tình hình trong nước cũng như quốc tế để tham mưu trúng và đúng, qua đó phát huy hơn nữa vị thế, vai trò của thủ đô.
Để làm được điều này, Sở cần chú trọng đào tạo, bồi dưỡng, xây dựng đội ngũ cán bộ công chức. Trong đó, đồng chí Hoàng Trung Hải lưu ý phải tổ chức rà soát lại năng lực ngoại ngữ của các cán bộ công nhân viên toàn thành phố.
Từ đó có giải pháp đào tạo bồi dưỡng để bảo đảm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đối ngoại và hội nhập quốc tế của thành phố hiện nay.
Trong năm 2020, trên địa bàn Hà Nội sẽ có rất nhiều các sự kiện đối ngoại quan trọng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Sở Ngoại vụ cần chủ.
Động bám sát để xây dựng kế hoạch thực hiện.